Thượng viện Mỹ vừa công bố dự luật ngân sách 118 tỷ đô la Mỹ, trong đó có hơn 60 tỷ đô la Mỹ viện trợ cho Ukraine, nhưng triển vọng phê duyệt vẫn chưa rõ ràng.
Dự luật ngân sách được Thượng viện Mỹ công bố sẽ dành 20,23 tỷ đô la Mỹ cho siết chặt an ninh biên giới, 60 tỷ đô la Mỹ viện trợ Ukraine, 14,1 tỷ đô la Mỹ hỗ trợ an ninh cho Israel.
4 tỷ đô la Mỹ cho Bộ Tư lệnh Trung tâm thuộc quân đội Mỹ và các hoạt động tại Biển Đỏ. 4,83 tỷ đô la Mỹ sẽ được chi cho hỗ trợ các đối tác của Washington tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Cùng với 10 tỷ đô la Mỹ dành để cung cấp viện trợ nhân đạo cho dân thường ở dải Gaza, bờ Tây và Ukraine.
Lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện Mỹ Chuck Schumer cho biết dự luật sẽ được đưa ra bỏ phiếu trong 2 ngày tới, nhưng đang gặp phải sự phản đối từ các nghị sĩ của cả hai đảng.
Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định ủng hộ mạnh mẽ dự luật này và kêu gọi Quốc hội nhanh chóng thông qua thỏa thuận ngân sách để ông ký ban hành thành luật.